Thưa quý vị và các đồng chí, nhân dịp kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Tháng 2 năm 1993, 14 tháng 2 năm 2023, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có thư chúc mừng.
Gửi đến Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Trong thư có đoạn viết, trong 30 năm qua, Đảng Cộng sản Liên bang Nga luôn luôn kiên định.
Lấy chủ nghĩa Mark Lenin làm nền tảng tư tưởng, trung thành với lợi ích của giai cấp công nhân.
Nông dân, trí thức và nhân dân lao động có đóng góp to lớn cho sự phát triển của Liên bang Nga hiện đại.
Giữ vai trò quan trọng trong phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Đảng Cộng sản Việt Nam luôn luôn coi trọng và cùng các đồng chí làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ truyền thống hữu nghị với Đảng Cộng sản Liên bang Nga, tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Chúc Đảng Cộng sản Liên bang Nga đạt được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong.
Sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội, vì sự phồn vinh và hạnh phúc của nhân dân Nga.